Tức là dùng virus bất hoạt hoặc là virus sống. Bước đầu ở góc độ cơ quan quản lý nhà nước và các nhà khoa học đánh giá là an toàn, có tính sinh miễn dịch sau sản sinh kháng thể.
Tuy nhiên, về hiệu lực bảo vệ kéo dài bao lâu thì lại cần phải có thời gian để nghiên cứu.